Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Do Phạm Ngọc Long, chú phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Ngọc Long và 5 đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động.
Và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 8 cho đến khi bị phát hiện.
Đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Facebook, Messenger.
Tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện công an thị xã Nghi Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.